Liên quan đến vụ hộp quà phát nổ ở khu HH3A, khu trung cư Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội, khiến 4 người bị thương.
Chiều qua, Công an quận Hoàng Mai cho biết đã triệu tập các đối tượng liên quan đến phục vụ công tác điều tra.
Theo Công an quận Hoàng Mai, nguyên nhân vụ việc xuất phát từ thù tức cá nhân, không phát hiện dấu hiệu liên quan hoạt động khủng bố phá hoại.
Những người liên quan đã bị triệu tập lên làm việc để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó vào khoảng 9 giờ ngày 7 tháng 9, tại khu vực trước kiosk số 10 tòa nhà HH3 trung cư Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Đã xảy ra vụ nổ khi một người đàn ông mở gói hàng trong lúc ngồi uống nước làm bốn người khác bị thương.
Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Lâm Mạnh Tốt, sinh năm 1995.
Chú xã Hiệp Thành, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ hành vi trộm cắp tài sản.
Được biết, Tốt từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản và mới chấp hành xong án tù vào cuối năm 2018.
Trước đó vào ngày 4 tháng 9, phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 94A 00100 đỗ trước một quán giải khát trên địa bàn khóm 10 phường 1 thành phố Bạc Liêu.
Nhưng quên rút chìa khóa, Tốt đã lấy trộm xe rồi tẩu thoát.
Qua tin báo của bị hại, công an tp Bạc Liêu đã nhanh chóng điều tra xác minh, đến 23 giờ cùng ngày thì bắt được đối tượng.
Vào khuya ngày 7 tháng 9, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên đường DT 753 đoạn qua khu phố Tân Xuân, phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Hai chiếc xe máy liên tiếp tông vào xe tải khiến hai người tử vong.
Vào thời điểm trên, nam thanh niên chưa rõ tên tuổi điều khiển xe máy biển kiểm soát 93P2 18282 lưu thông trên đường DT 759.
Khi đến đoạn khu phố Tân Xuyên, phường Tân Xuân, do chạy với tốc độ khá cao.
Được tay lái nên đã tông thẳng vào hông bên trái của xe tải do tài xế tên Lực điều khiển.
Chỉ vài phút sau đó, chiếc xe máy do Võ Văn Vũ Trường điều khiển lại tiếp tục tông trực diện vào đuôi chiếc xe tải trên.
Vụ tai nạn khiến hai nam thanh niên điều khiển xe máy tử vong trên đường đi cấp cứu.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa khởi tố bị can bắt tạm giam đối với Đỗ Quang Bình 18 tuổi, Nguyễn Văn Sinh 18 tuổi để điều tra về tội giết người và xâm phạm thi thể mồ mả hài cốt.
Khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Phạm Hiếu, 25 tuổi, cùng trú tại Bình Định về tội xâm phạm thi thể mồ mả hài cốt.
Theo điều tra ban đầu, vào tối ngày 12 tháng 5 năm 2019, tàu cá BD 30653 TS do Hiếu là thuyền trưởng đang đánh bắt hải sản trên vùng biển Bà Rịa Vũng Tàu.
Thì ông Lê Văn Long, 50 tuổi, cảm thấy mệt mỏi nên không làm việc.
Thế vậy Bình và Sinh nhiều lần đánh và ép ông Long làm việc.
Đến đêm Bình đẩy ông Long xuống biển.
Nhưng sau đó nạn nhân đã được một thuyền viên đi cùng vớt lên tàu.
Đến khoảng 1 giờ sáng ngày hôm sau, Sinh lại đẩy ông Long xuống biển.
Ông Long tiếp tục được thuyền viên và thuyền trưởng kéo lên tàu đưa vào cabin nằm nghỉ.
Khoảng 3 tiếng sau, phát hiện ông Long ngưng thở nên Hiếu đồng ý cho Bình và Sinh ném thi thể nạn nhân xuống biển.
Rồi dùng bộ đàm thông báo cho các tàu trong khu vực báo tin có thuyền viên rớt xuống biển mất tích nhằm trốn tránh trách nhiệm.